Vào tối qua ngày 4 tháng 7, một chiếc xe tải khi lưu thông qua cầu Phú Mỹ quận 2 đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Gây tắc nghẽn giao thông trong nhiều giờ liền.
Khoảng 21 giờ 30, xe tải chở vải vụn vừa chạy qua cầu Phú Mỹ bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tài xế xe tải Đoàn Văn Toàn cho biết, sau khi xuất phát từ cảng Bình Điền về thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giao hàng thì thấy lửa bốc lên phía dưới cabin.
Ngay lập tức sử dụng 3 bình cứu hỏa mini có trên xe để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy quận 2 đã nhanh chóng điều hai xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục chiến sĩ có mặt hiện trường.
Ít phút sau, ngọn lửa được khống chế, cabin cùng một số vải gần đầu xe bị thiêu rụi, không có thiệt hại về người.
Do vụ việc xảy ra trên đường có nhiều xe container ra vào cảng Cát Lái giao nhận hàng nên gây ùn ứ giao thông.
Kéo dài từ giao lộ Huỳnh Tấn Phát, Nguyễn Văn Quỳ đến đường Võ Chí Công.
Đến 22 h 30, công tác chữa cháy hoàn tất, nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.